Trong không khí cả nước chuẩn bị đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018.
Chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng lãnh đạo các bộ ngành.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đã về thăm tặng quà cho công nhân lao động tại Trung tâm Văn hóa Lao động tỉnh Bình Dương.
Toàn tỉnh Bình Dương hiện có hơn 1 triệu lao động, trong đó hơn 85% là lao động ngoài tỉnh.
Nhằm chăm lo cho công nhân lao động dịp Tết Mậu Tuất 2018.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và các huyện, thị, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Đã tặng 9.100 phần quà với tổng số tiền hơn 4,5 tỷ đồng.
Các cấp công đoàn đã tặng 355.000 phần quà cho các công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
bị bệnh hiểm nghèo với giá trị 105 tỷ đồng.
Phát biểu ý kiến tại buổi thăm hỏi, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những nỗ lực.
Của Đảng bộ, chính quyền, các doanh nghiệp và các cấp công đoàn địa phương.
Trong việc chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho công nhân lao động.
Chủ tịch nước yêu cầu trong thời gian tới cần tiếp tục nỗ lực nhiều hơn nữa.
Để chăm lo tốt cho công nhân lao động, có chính sách về quỹ đất để xây dựng nhà ở.
Và các thiết chế văn hóa phục vụ đời sống công nhân. Tôi mong rằng trong thời gian tới, cấp ủy, chính quyền và các tổ chức chính trị xã hội trong tỉnh Bình Dương và cả nước.
Chúng ta tiếp tục quan tâm và quan tâm nhiều hơn nữa tới việc chăm lo đời sống của công nhân và người lao động để tạo những điều kiện cho công nhân và người lao động yên tâm lao động sản xuất, đóng góp nhiều của cải cho xã hội. Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Và lãnh đạo tỉnh Bình Dương đã trao tặng 500 phần quà, mỗi phần quà 1 triệu đồng.
Cho 500 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn đã vươn lên trong cuộc sống.